Trẻ bị ảnh hưởng nhiều đến sức khỏe. Trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về bệnh tay chân miệng, mức độ nguy hiểm cũng như cách điều trị, dự phòng bệnh qua sự tư vấn của bác sĩ đến từ Khoa Nhi, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ.